Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa lần thứ 19 cũng vừa khai mạc vào sáng nay, 27 tháng 10.
Với sự tham dự của 448 đại biểu, đại diện cho gần 230.000 đảng viên trong tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng tham dự còn có các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Tỉnh Thanh Hóa kết thúc nhiệm kỳ 2015-2020 với tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân giai đoạn 2016-2020 đạt 12,9.
Vượt mục tiêu đại hội và nằm trong nhóm các tỉnh thành phố có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất.
Đến nay, quy mô kinh tế của Thanh Hóa đã đứng thứ 8 cả nước.
Tốc độ tăng thu ngân sách nhà nước bình quân hàng năm đạt 18,5.
Năm 2020 ước đạt 29 tỷ đồng, gấp 2,3 lần năm 2015 và gấp 7,5 lần năm hai nghìn mười.
Trong nhiệm kỳ tới, tỉnh Thanh Hóa sẽ tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ.
Phát huy truyền thống văn hóa lịch sử, khát vọng thịnh vượng và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Phấn đấu đến năm 2025 vào trong nhóm các tỉnh dẫn đầu của cả nước.
Một cực tăng trưởng mới ở phía Bắc của Tổ quốc.
Đến năm hai nghìn ba mươi.
Trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.